Cách là mang gia súc đi bán. Vậy ông nghĩ sao về điều này? Trước hết thì nhìn qua cái phóng sự vừa rồi thì chúng ta cũng thấy là rất chia sẻ với bà con. Là.
Đã có những cái thiệt hại liên quan đến trâu bò bị chết rét trong cái đợt thứ tư vừa rồi.
Thực ra mà nói thì chính sách của nhà nước thì chỉ là hỗ trợ một phần cho bà con sau này.
Để có thể khôi phục cái sản xuất của mình.
Thí dụ như là dựng lại chuồng trại, mua giống các cái vật nuôi khác để có thể tiếp tục có cái sinh kế của mình.
Thế còn lại thì khi vật nuôi mà nó chết như vậy, đặc biệt là trâu bò khi mà có cái kích thước cơ thể rất là lớn như vậy.
Thì một gia đình cũng không thể nào mà có thể ăn hết được.
Chính vì thế thì thôi bà con cũng có cách để thương mại hóa cái sản phẩm này để tiết kiệm được thêm đồng nào thì tốt ở đồng ấy.
Nhưng đây nó không phải là những cái con vật nuôi mà bị.
Bệnh và nó là bị chết rét, cho nên cái việc vận chuyển như vậy thì cũng là một cái điều mà phù hợp với lại cái việc mà chúng ta hỗ trợ cho bà con.
Nhưng còn nếu nó bị bệnh thì cái việc vận chuyển như vậy là không được phép.
Thưa ông, vậy thì về phía nhà nước và chính quyền địa phương thì cái mức hỗ trợ đối với gia súc bị thiệt hại dành cho người dân trong bối cảnh này như thế nào?
Cái này thì bây giờ chúng ta bị những cái con vật mà đợt rét đậm rét hại vừa rồi đã bị thiệt hại.
Thì chúng ta tuân thủ.
Theo cái quy định về thiệt hại đối với lại thiên tai theo cái khoản 4 điều 4 của Nghị định 02 mà vừa đi nhắc đến.
Thì tất cả những cái con gia cầm, thế dụ như gà, vịt, ngan, ngỗng khi bị thiệt hại như vậy mà nó có cái tuổi dưới 28 ngày tuổi.
Thì được hỗ trợ từ 10 cho đến 20 ngàn.
Thế còn tất cả những cái gia cầm trên 28 ngày tuổi thì được hỗ trợ từ 21.000 đến 35.000.
Đối với lợn.
Thì tất cả những con lợn mà dưới 28 ngày tuổi thì khi đó chúng ta được hỗ trợ từ 300 cho đến 45 ngàn.
Thế còn lại thì khi mà lớn hơn cái 28 ngày tuổi khi đó để chúng ta hỗ trợ đến 1 triệu đồng.
Thế còn đối với lại những con lợn nái hoặc là lợn đực mà đang khai thác thì hỗ trợ là 2 triệu đồng một con.
Thế còn đối với lại trâu, bò và ngựa mà nếu như là dưới 6 tháng tuổi thì được hỗ trợ từ 300 đến 400 ngàn.
Thế còn lại trên 28 ngày tuổi thì được hỗ trợ từ 450 ngàn cho đến 2 triệu đồng.
Thế còn lại thì chúng ta thấy những cái con thí dụ như là hươu, thế rồi nai, dê cừu khi mà bị thiệt hại.
Thì được nhà nước hỗ trợ một phần.
Tính từ 1 triệu cho đến 2 triệu.
Theo dự báo thì sẽ vẫn còn những cái đợt rét đậm rét hại xảy ra ở các tỉnh miền Bắc.
Vậy thì ông có đưa lại những cái khuyên cáo như thế nào cho người dân trong cái việc phòng ngừa chống rét cho gia súc gia cầm?
Theo dự báo của các cơ quan khí tượng thủy văn, kể cả là Trung tâm Khí tượng Thủy văn của Việt Nam cũng như là quốc tế.
Thì năm nay là có rất nhiều các cái đợt rét đậm rét hại và có thể kéo dài.
Chính vì thế thì bà con không được chủ quan.
Tiếp tục có các biện pháp phòng chống đói rét hiệu quả cho cái đàn gia súc của mình.
Thứ nhất đó là bà con phải tuân thủ tất cả các quy định hướng dẫn kỹ thuật để phòng chống đói rét.
Mà các cái cơ quan chuyên môn cũng như chính quyền địa phương đã từ trung ương cho đến địa phương.
Và xuống đến tận các cái thôn bản đã có cái hướng dẫn để chúng ta có các cái biện pháp cụ thể.
Thứ hai nữa là bà con phải luôn luôn chú ý.
Theo dõi các cái bản tin dự báo thời tiết, các cái phương tiện truyền thông khác nhau.
Để biết khi mà có những đợt rét đậm rét hại như vậy thì chúng ta có các cái giải pháp chủ động.
Để phòng chống đói cũng như là rét cho cái đàn vật nuôi, đặc biệt là trâu bò của chúng ta.
Thứ ba là khi xảy ra những đợt rét đậm rét hại như vậy thì chúng ta phải luôn luôn đảm bảo.
Các cái chuồng nuôi được kín, ấm, dọn vệ sinh, thế rồi sử dụng rơm rạ.
Và các cái phụ phẩm nông nghiệp khô để làm cái độn chuồng giữ ấm cho vật nuôi.
Và khi nhiệt độ nó xuống quá thấp thì các cái chuồng nuôi chúng ta phải sử dụng cái bếp sưởi.
Hoặc là các cái giải pháp sưởi đặt ở cuối chuồng để giữ ấm cho đàn vật nuôi.
Thế rồi những cái con nghé hoặc là bê nó còn nhỏ như vậy, sức rất là yếu.
Thì chúng ta phải có các cái áo ấm chăn loại hay là bao tải để chúng ta giúp cho con vật nó giữ ấm.
Và cung cấp đầy đủ thức ăn.
Nước uống, rồi nước ấm, nước muối để chúng ta tăng cường cái sức khỏe của đàn vật nuôi.
Và nếu có điều kiện thì bà con có thể bổ sung thêm khoáng, thế rồi vitamin, nước muối để cho các đàn vật nuôi này.
Thì ở đây là các cái giải pháp rất là quan trọng.
Nhưng tuy nhiên thì cũng lưu bà con là có thể nó sẽ có nhiều các cái đợt rét liên tiếp.
Chính vì thế thì làm sao phải bố trí được một lượng thức ăn thô xanh cũng như là thức ăn tinh.
Để làm sao ngày nào cũng có thức ăn.
Chứ nếu mà bà con tập trung vào một giai đoạn thì cuối cùng những cái đợt rét sau thì lại thức ăn lại rất là thiếu.
Thì đấy, cố gắng để làm sao mỗi một con trưởng thành thì nó từ 10 đến 15 kg các cái loại thức ăn thô xanh, ví dụ như rơm.
Thế còn thức ăn tinh thì nó khoảng độ 1,5 cân đến 2 cân.
Trong tình hình thời tiết còn rét đậm rét hại diễn biến phức tạp trong thời gian sắp tới.
Thì những khuyến cáo và những thông tin mà ông mang lại cho chương trình ngày hôm nay tôi cho rằng là hết sức là bổ ích dành cho bà con nông dân.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Tống Xuân Chinh đã dành thời gian cho cuộc trao đổi của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Vâng, xin.